Xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đang phấn đấu hoàn thành 3 tiêu chí còn lại là giảm hộ nghèo, xây dựng cơ sở vật chất trường học, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh để về đích nông thôn mới trong năm 2000.
Những năm qua, xã Hồng Đức, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đã phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị, huy động nội lực, chủ động tạo nguồn kinh phí để hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã tập trung lãnh đạo, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế bền vững, tạo việc làm và nâng cao thu nhập cho nhân dân.
Xã đã khoanh vùng và chuyển đổi cây trồng, tạo điều kiện cho các hộ xây dựng mô hình bán trang trại nhằm phát huy thế mạnh của địa phương.
Nhờ vậy, thu nhập của nhân dân trong xã năm 2015 đã đạt bình quân hơn 21 triệu đồng một người.
Hồng Đức là có trên 80 hecta diện tích chuyển đổi từ cây lúa sang ao thả cá.
Với cái hiệu quả kinh tế thì như diện tích.
Cây lúa thì của Hồng Đức là 244 ha. Thế nhưng mà qua 6 tháng đầu năm 16 đánh giá là 6 tháng thu nhập đầu năm thì mới chỉ đạt được có 8 tỷ.
Thế nhưng đối với diện tích trên 80 ha này, chuyển đổi mục đích nuôi trồng thủy sản và chăn nuôi các cái cây con có giá trị kinh tế cao.
Thì đã đánh giá được trên 80 ha này đánh giá được là 25 tỷ đồng.
Tức là cái diện tích và cái mức thu nhập bình quân trên đầu sào thì nó cao rất nhiều lần.
Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới.
Ở xã được kiện toàn và hoàn thiện, hoạt động ngày càng có hiệu quả hơn, diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc.
Kết cấu hạ tầng giao thông được quan tâm đầu tư, từng bước đáp ứng nhu cầu sản xuất, phục vụ dân sinh, an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội được giữ vững ổn định.
Nhưng mà vừa rồi có cái chính sách là xây dựng nông thôn mới thì chúng tôi nói chung cũng được tham gia họp ở thôn.
Là nhất trí là cùng với lại chính quyền địa phương là xây dựng, quyết tâm xây dựng nông thôn mới.
Thì trước khi xây dựng nông thôn mới thì phải mở đường để cho vận chuyển kinh tế thì này khác, thì các anh lãnh đạo địa phương các anh cũng gợi ý là bây giờ.
Nhất là cái con đường này là cái con đường vận chuyển tất cả các loại vật liệu vào xây dựng ở vùng kinh tế, và cái vùng kinh tế trọng điểm đây thì là.
Sau đó là các anh mở cửa cho ô tô vào thì chúng tôi cũng thấy cái này rất là phấn khởi.
Hồng Đức sẽ quyết tâm phấn đấu về đích nông thôn mới 2016. Thì với những cái quyết tâm phấn đấu này được thì là phải sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền.
Sự lãnh đạo của cấp ủy chính quyền và sự vào cuộc của toàn thể nhân dân để quyết tâm phấn đấu xây dựng nông thôn mới 16.
Chứ vì là các cái tiêu chí còn lại là tiêu chí rất khó khăn.
Thứ nhất là về hệ thống tổ chức chính trị trong sạch vững mạnh thì từ cấp ủy Đảng đến chính quyền cũng như các ban ngành đoàn thể.
Tổ chức chính trị xã hội là phải phấn đấu để năm 2016 là được hệ thống công nhận 100% các đoàn thể, các tổ chức chính trị là được công nhận trong sạch vững mạnh.
Hiện nay, Đảng bộ và nhân dân xã Hồng Đức đang tập trung xây dựng hệ thống.
Chính trị, tổ chức cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh.
Thời gian tới, Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Hồng Đức sẽ tích cực tuyên truyền, vận động sâu rộng hơn nữa những chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước về xây dựng nông thôn mới đến toàn thể nhân dân, quyết tâm hoàn thiện các tiêu chí xây dựng nông thôn mới trong năm 2015.
Góp phần cải thiện nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân.